Đất nước Việt Nam ta có 54 dân tộc anh em với những phong tục đón Tết độc đáo.
Mang đậm bản sắc văn hóa truyền thống của từng tộc người.
Người Dao Tiền quan niệm rằng Tết là dịp để cả nhà nghỉ ngơi, sum họp sau một năm lao động sản xuất.
Và cúng báo với tổ tiên về mọi thành quả trong lao động sản xuất, mọi chuyện vui buồn đã xảy ra trong năm.
Phong tục đón Tết của người Dao Tiền có nhiều điểm độc đáo, mang những nét đặc trưng riêng của dân tộc mình.
Hàng năm cứ đến độ xuân về cũng là lúc người Dao Tiền xã Kim Bình, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Tạm gác lại mọi công việc sản xuất để chuẩn bị đón Tết vui xuân.
Để chào đón năm mới, những người phụ nữ chuẩn bị gạo nếp, lá dong để gói bánh chưng.
Còn những người đàn ông thì lấy những tờ giấy xanh, giấy đỏ, những tấm giấy bản.
Cắt thành từng mảnh dài rồi trang trí bàn thờ tổ tiên và cửa nhà.
Điều này thể hiện lòng biết ơn và sự báo hiệu năm cũ đã qua, năm mới đã đến.
Tất cả mọi người được hưởng thụ.
Sau khi tất cả các lễ vật được bày trước ban thờ gia tiên.
Thầy cúng được gia chủ mời về sẽ làm lễ cúng giải hạn để xua đi tất cả những điều không may mắn trong năm cũ.
Tiếp đó, thầy cúng sẽ đại diện cho gia chủ báo cáo quá trình một năm lao động.
Mời tổ tiên và những người thân đã khuất về ăn Tết với gia đình.
Cầu xin tổ tiên phù hộ cho mọi người được mạnh khỏe, không ốm đau bệnh tật.
Cầu cho sự may mắn và bình an đến với mọi người.
Cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Sau bữa cơm tất niên thì chúng tôi mọi người trong gia đình đều phải đi tắm rửa sạch sẽ.
Và thay mặc những cái bộ trang phục của truyền thống của dân tộc để đón Tết.
Vâng, và sáng mùng 1 Tết thì chúng tôi cả nhà đều dậy thật sớm để chuẩn bị một bữa cơm để mà đón năm mới.
Đã thành thông.
Lệ, cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, người Dao Tiền ở xã Kim Bình đều đến thăm khu di tích lịch sử Kim Bình.
Nơi 66 năm về trước đã diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ hai của Đảng tháng 2 năm 1957.
Tại đây họ cùng nhau thắp nén nhang thơm, báo công dân Bác về thành quả lao động sản xuất.
Thành tích trong học tập của con cháu và thành tích công tác trong một năm qua.
Những người lớn tuổi cùng nhau nói về bản sắc văn hóa của dân tộc mình.
Răn dạy các con các cháu thêm hiểu, thêm yêu, thêm tự hào và biết.
Trân trọng, gìn giữ truyền thống tốt đẹp của dân tộc mình.
Tết năm nào cũng vậy, chúng tôi thường được các ông bà đưa đến thăm khu di tích lịch sử.
Tại đây, chúng tôi được các ông bà kể lại truyền thống đón Tết của người dân tộc Dao.
Và chúng tôi rất tự hào về truyền thống đấy.
Quê hương đất nước đang chuyển mình vào xuân, phát huy truyền thống trên quê hương cách mạng.
Đồng bào dân tộc Giao nói riêng và các dân tộc ở Kim Bình nói chung.
Đã đoàn kết nỗ lực phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Từng bước thay đổi diện mạo của xã vùng cao vốn có nhiều khó khăn trước đây.
Về Kim Bình những ngày này, sự thay đổi hiện rõ, cơ sở hạ tầng, bệnh viện.
Trường lớp học được xây dựng khang trang, đường liên thôn liên xã được bê tông hóa.
Nhựa hóa sạch đẹp, phát triển nông nghiệp đã được cơ giới hóa và đẩy mạnh theo hướng sản xuất hàng hóa.
Đời sống của người dân đã được nâng lên về mọi mặt.
Mùa xuân năm nay sẽ là mùa xuân tràn đầy niềm vui đối với người dân.
Đánh dấu sự chuyển mình mạnh mẽ của quê hương cách mạng.